Đánh dấu chặng đường 15 năm tìm kiếm và tôn vinh nhân tài của Giải thưởng Nhân tài đất Việt.
Tối ngày 15 tháng 11, Hội Khuyến học Việt Nam, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Đã tổ chức lễ trao giải thưởng Nhân tài đất Việt năm 2019.
Đến dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành.
Giải thưởng Nhân tài đất Việt năm 2019 lĩnh vực công nghệ thông tin với chủ đề Sức mạnh chuyển đổi số.
Nhằm mục đích bắt kịp với xu hướng chuyển đổi số trên thế giới.
Góp phần tạo ra những ứng dụng thông minh phục vụ phát triển nền kinh tế số.
Phần lớn các sản phẩm dự thi năm nay đều tập trung ứng dụng các công nghệ mới.
Theo xu hướng công nghệ của cuộc cách mạng 4.0 như blockchain, AI, IoT, Big Data.
Giải cao nhất trong lĩnh vực công nghệ thông tin thuộc về phần mềm tự động chuyển đổi tiếng nói tiếng Việt.
Sang văn bản, gọi tắt là Origin STT.
Bên cạnh đó, ban tổ chức còn trao giải trong các lĩnh vực khác như khoa học công nghệ.
Y dược, môi trường và tự học thành tài.